Theo Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, trong đợt ra quân vừa qua đã bắt giữ khởi tố hàng loạt đối tượng hoạt động cho vay nặng lãi với mức lãi suất theo ngày thấp nhất là 5.000 đồng cho 1 triệu đồng tiền vay.
Và khi người vay chậm trả tiền thì các đối tượng này sẵn sàng đe dọa khủng bố tinh thần nạn nhân hoặc thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản để trừ nợ.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Hoàng Hưng tại phường Cửa Ông do Vũ Đồng Duy Khải, sinh năm 1994 quản lý.
Công an thành phố Cẩm Phả phát hiện đối tượng này đã cho 42 người vay tổng số tiền 900 triệu đồng với mức lãi suất 5.000 đồng mỗi ngày cho 1 triệu đồng tiền vay.
Tức là mỗi ngày Khải thu 4.500.000 đồng tiền lãi, mức lãi suất tương đương khoảng 180% mỗi năm.
Khải còn thuê ba đối tượng khác chuyên làm nhiệm vụ đi thu tiền lãi.
Nếu khách vay chậm trả tiền, những đối tượng này sẵn sàng đe dọa, uy hiếp tinh thần, bắt trả tiền bằng mọi giá.
Các đối tượng này cho người dân vay tiền với mức lãi suất hơn 180.
Sau đó các đối tượng dùng các thủ đoạn như ném chất bẩn hoặc thực hiện hành vi xâm hại sức khỏe khác để uy hiếp đe dọa nhằm chiếm đoạt tài sản của những người đã vay nợ đó.
Cá biệt có trường hợp người dân vay chỉ 5 triệu đồng.
Nhưng đã phải trả lãi cho các đối tượng gấp 4 lần số tiền vay, tức là hơn 20 triệu đồng tiền lãi.
Tại cơ sở cầm đồ Bảo Trang tại phường Quang Hanh chỉ với số tiền 350 triệu đồng bằng hình thức là cho vay lãi nằm và bắt họ.
Với mức lãi từ 3 đồng đến 10 đồng mỗi ngày cho 1 triệu đồng tiền vay.
Sau hơn một năm hoạt động, các đối tượng đã thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Để phòng ngừa và đấu tranh triệt để với tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Thì thời gian tới đội cảnh sát hình sự sẽ tiếp tục chủ động trong công tác nắm tình hình.
Quản lý địa bàn để phát hiện sớm và kịp thời ngăn chặn các dấu hiệu tội phạm tương tự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cẩm Phả đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục tăng cường điều tra, xử lý các trường hợp vi phạm trong hoạt động cầm đồ.
Cho vay nặng lãi.